Cũng trong chiều tối ngày 15 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn đề nghị Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Tôn Đức Thắng, Đại học Bách khoa Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Sài Gòn.
Trưng dụng ký túc xá làm khu cách ly tập trung. Một số kế hoạch mở rộng bệnh viện dã chiến khác cũng đã được thành phố triển khai.
Hiện nay tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp với nhiều chuỗi lây nhiễm, nhiều nguồn, nhiều biến chủng với tốc độ lây nhiễm nhanh.
Việc trưng dụng ký túc xá của các trường đại học này có sẵn cơ sở vật chất như phòng, giường nằm, điện nước và mặt bằng rộng rãi để ứng phó với tình huống có từ 500 đến 1.000 ca bệnh.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng chỉ đạo các quận huyện đảm bảo các khu cách ly tập trung có công suất tối thiểu là 200 giường, riêng thành phố Thủ Đức là 600 giường.
Cùng ngày, Ủy ban nhân dân tp Hcm có quyết định về thành lập bệnh viện dã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Củ Chi trực thuộc Sở Y tế.
Bệnh viện này có quy mô 500 giường với 400 nhân viên y tế và các nhân viên hỗ trợ, trưng dụng cơ sở hạ tầng của bệnh viện huyện Củ Chi.
Bệnh viện đặt tại xã Nhân Tây, huyện Củ Chi, tp hcm, chịu sự chỉ đạo quản lý điều hành trực tiếp của Ban chỉ đạo thành phố về phòng chống dịch bệnh.